Một thủ đoạn chiếm đoạt tài sản từ tài khoản ATM bằng công nghệ cao hết sức tinh vi của một nhóm đối tượng người Trung Quốc.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Ba Đình phát hiện bắt giữ.
Ngay tại thời điểm bị phát hiện bắt quả tang, nhóm đối tượng này đã rút thành công hơn 60 triệu đồng.
Tại các cây ATM trên địa bàn thành phố Hà Nội, ghi nhanh của nhóm phóng viên.
Toàn bộ số thiết bị này đã giúp các đối tượng thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản từ các tài khoản ATM của khách hàng.
Thủ đoạn của bọn chúng là dùng thiết bị đánh cắp dữ liệu của thẻ và mật khẩu của khách hàng.
Sau đó sẽ đưa dữ liệu này vào máy tính xử lý.
Để tích hợp vào phôi thẻ ATM giả mà bọn chúng đem theo từ Trung Quốc.
Và cuối cùng sẽ thực hiện hành vi rút tiền như chủ thẻ ATM.
Thủ đoạn của các hai đối tượng Trung Quốc này là sử dụng một cái ốp nhựa này, và trong ốp nhựa này là nó là cái phần để đặt vào cái che bàn phím trong máy cây ATM. Sau đó các đối tượng lắp một cái máy camera, đây là camera của đối tượng sử dụng để lắp vào cái ốp nhựa này. Đây, các đối tượng đã khoan một lỗ để vào đây.
Sau khi mà các đối tượng đã thu được camera nữa này, đồng thời các đối tượng đã nắp một cái bộ phận để sao lại thông tin thẻ của mình.
Vào cái cửa để đút thẻ ATM ở trong cái máy ATM.
Sau khi mà các đối tượng đã có đầy đủ các thông tin của thẻ ATM này và mật khẩu thì các đối tượng đã copy sang USB, sang thẻ nhớ đây.
Tự copy sang thẻ nhớ như thế này và để copy vào máy tính.
khi nó đã có thông tin ở trong máy tính rồi các đối tượng đã đặt thẻ nhớ vào máy tính để cóp vào máy tính
Ở trong máy tính này để sao ra một cái thẻ khác tương tự như cái thẻ ATM của mình.
Đồng thời khi đã như thế, đối tượng đã có cả mật khẩu và đã có một cái thẻ mới là thẻ của mình và đã rút tiền như bình thường.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ba đối tượng có quốc tịch Trung Quốc gồm Tạ Phong, Hồ Lễ Quốc và A Di.
Riêng đối tượng A Di hiện đang bỏ trốn, đã nhập cảnh vào Việt Nam qua đường cửa khẩu tại Lào Cai vào ngày 17 tháng 4.
Sau đó đi xe khách vào Hà Nội.
Khi nhập cảnh, nhóm đối tượng này đem theo 173 phôi thẻ ATM giả để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tại thời điểm bị bắt giữ, đã có 146 thẻ ATM giả đã được tích hợp số liệu thông tin khách hàng của các ngân hàng và mã bảo mật của thẻ.
Và khi nhóm đối tượng này mới dùng một thẻ ATM của Ngân hàng Đầu tư và Phát triển rút thành công 62 triệu 700 nghìn đồng thì bị bắt quả tang.
Theo nhận định của cơ quan công an, đây là thủ đoạn mới và rất tinh vi của các đối tượng tội phạm.

như vậy có thể thấy tội phạm trong lĩnh vực công nghệ cao đang có những thủ đoạn và diễn biến khó lường

Trước mắt, về phía các ngân hàng cần sớm có giải pháp để bảo mật tài khoản của khách hàng trước các thủ đoạn đã được cơ quan công an làm rõ.